Thưa quý vị và các bạn, sự việc liên quan tới chương trình Táo Quân 2000.
Và những ồn ào trong câu chuyện cái tát của mẹ do nghệ sĩ Xuân Bắc đăng tải.
Đã thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận trong những ngày đầu năm mới.
Thông qua nhiều ý kiến bày tỏ trên mạng xã hội đã tạo ra nhiều luồng dư luận trái chiều.
Tuy nhiên, rõ ràng đây cũng là một bài học cho mỗi chúng ta trong việc sử dụng mạng xã hội.
Câu chuyện có lẽ cũng sẽ không bị đẩy đi quá xa nếu không có một bộ phận người dân.
Rơi vào hội chứng đám đông qua việc khen chê, lên án hay ca ngợi.
Những tình huống tương tự như sự việc này cũng là vấn đề đã nhiều lần được các chuyên gia đề cập đến.
Và xung quanh sự việc lần này, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Trường Đại học Quốc gia Hà Nội đã có những chia sẻ về câu chuyện sử dụng mạng xã hội hiện nay.
Đối với các nghệ sĩ, những người nổi tiếng cũng như từ phía cư dân mạng. 2 ngày sau khi chương trình Táo Quân 2023 được phát sóng, nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc đã đăng tải một bài viết trên trang.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Bằng câu "Cả nhà tôi" xong bữa cơm đêm 30 vào đúng lúc kết thúc chương trình Táo Quân trên VTV3.
Câu chuyện của Xuân Bắc khiến nhiều khán giả hiểu ra hàm ý của anh.
Khi có ý bóng gió, những khán giả chê bai Táo Quân. Và mọi ồn ào, phức tạp của sự việc bắt đầu từ đây.